Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho mình và những người xung quanh.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.